Trong thời gian qua đó thì về phía quận Bình Thủy chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các ngành, đặc biệt là thực hiện cái quy hoạch. Thì trong quá trình thực hiện quy hoạch đó thì thành phố cũng đã có cái quy hoạch đối với quận xung quanh một số cái chuyên ngành.
Thí dụ như là cái sản xuất cái vùng rau đối với Long Tuyền, hay là cái quy hoạch về cái làng hoa Bà Bộ Phó Thọ.
Bên cạnh đó thì cũng tiếp tục phát huy các cái mô hình hợp tác xã trên địa bàn của ba phường Long Hòa, Long Tiền và Thới An Đông.
Làng hoa Phó Thọ Bà Bộ thuộc phường Long Tuyền là một trong những nơi đang được thụ hưởng những chủ trương đó.
Làng hoa có sự phát triển như hôm nay, bên cạnh sự cần cù, cố gắng, chịu thương chịu khó, bám nghề của người dân.
Thì còn có sự giúp đỡ của cấp ủy, chính quyền sở tại qua việc định ra bước đi, cách làm để nâng cao giá trị kinh tế cho sản phẩm của làng hoa.